Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, các cơ quan chức năng ban ngành cùng cộng đồng doanh nghiệp đã chung tay hỗ trợ vốn vay.
Việc làm và phát triển nhiều mô hình thiết thực và ý nghĩa để người khuyết tật vượt qua mặc cảm, tự ti, hòa nhập với cộng đồng và xã hội.
Bên cạnh sự đồng hành chung tay góp sức ấy, bản thân người khuyết tật cũng đã chủ động cải thiện, nâng cao chất lượng cuộc sống bằng cách phát triển mô hình kinh tế hộ gia đình.
Và trong số đó, nhiều người đã trở thành những tấm gương làm kinh tế giỏi.
Nhìn cơ ngơi rộng 2 mẫu 7 và gần 1 hectare của gia đình anh Nguyễn Văn Tam và chị Đỗ Thị Gấm.
Ở đội 11 xã Xuân Thủy, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Ít ai biết rằng khu vực này từng là đồng ruộng chiêm trũng.
Sau 14 năm cải tạo nâng cấp, làm từ nuôi trồng thủy sản, chăn nuôi gà Đông Tảo, gà sao.
Cho đến các mô hình trồng rau sạch phục vụ cho các trường học trên địa bàn.
Đến nay, anh chị đã tập trung vào lĩnh vực trồng cây cảnh, cung cấp cây giống, cây ăn quả cho bà con trên địa bàn.
Bên cạnh đó, anh chị cũng mở rộng các ao cá để chăn nuôi có thêm thu nhập.
Là một người khuyết tật bẩm sinh, đã từng thử làm nhiều nghề ở bên ngoài.
Nhưng cuối cùng, anh Nguyễn Văn Tam quyết định trở về nhà, nuôi dưỡng và phát huy niềm đam mê với cây cảnh của mình.
Chia sẻ với chúng tôi, anh bảo bị khuyết tật ai cũng thường bị đau nhức, ảnh hưởng tới khả năng lao động.
Thế nhưng nếu vẫn còn lao động được, còn đam mê thì vẫn có thể cố gắng, có thể làm được những gì mình mong muốn.
Điều quan trọng là phải xác định được mình muốn làm gì, làm ra sao cho phù hợp với sức khỏe của mình.
Trong cái ngành nghề thì tôi sinh thời ra thì nó cũng nhầm nhiều nghề lắm.
Từ năm 85 là tôi đã chuyển sang làm máy sát rồi máy kem, nói chung về ngành nghề.
Xong rồi chuyển sang thì giờ kể không hết được.
Đam mê cây cảnh thì tôi đã đam mê lâu rồi.
Tôi chơi từ những năm 88, 90 cơ.
Bé tí đã yêu cây cảnh rồi.
Sang đây nó là một cái vùng đất trũng.
Vì thời gian đó nó là cái chính sách nhà nước có cái dồn điền đổi thửa về những cái vùng trũng thấp.
Để chuyển sang nuôi trồng thủy sản và cây trồng vật nuôi.
Thế thì trong khi đó tôi cũng chuyển sang đây làm cái nghề chăn nuôi được mười mấy năm.
Nhưng mà rồi nó dịch bệnh rồi các con vật nó không được hiệu quả nên là chuyển sang chuyên giờ là phục vụ các loại.
Giống cây trồng, cây ăn trái và hoa cây cảnh các loại.
Cứ cây vào cây ra, ngày nào cũng bán được một hai cây.
Dăm 70, 100 thí dụ rồi trừ vốn đi.
Nói chung là ở nhà quê chúng tôi nó lại là ổn định và phù hợp với cái sức khỏe của những người khuyết tật.
Công việc thì thứ nhất là nó cũng mang lại cái cũng phù hợp cho sức khỏe của hai vợ chồng.
Thứ nhất là anh ấy thì cũng một người khuyết tật như vậy thì một là cái cắt tỉa cây cảnh và cái cũng là cái sở thích của anh ấy thì cũng là cắt tỉa cây và là chăm chút cây thì nó cũng là một phần.
Về cuộc sống thì nói chung là thôi thì mình cũng nghĩ là người ta có một.
Đi khuyết tật nhưng mà người ta có bản lĩnh và người ta có một con.
Cũng một chân chất một nhà nông nghiệp, cũng một gia đình nề nếp.
Đi lên thì mình cũng nghĩ là cùng nhau để ghé vai và xây dựng một cái gia đình và cái cơ nghiệp đến như ngày hôm nay.
Cũng là một cái gian nan và vất vả đấy, cực vất vả.
Vì vượt lập được cái 2 mẫu 7 và gần 1 hecta như này thì hai vợ chồng cũng là một cái thử thách rất là lớn.
Nhưng mà vợ chồng luôn luôn động viên nhau và ghé vai gánh vác trên mọi lĩnh vực để nuôi các cháu ăn học trưởng thành.
Nhờ cố gắng nỗ lực vươn lên, dám làm, dám thử nghiệm.
Mà đến nay, mô hình phát triển kinh tế ngay tại gia đình của anh Tam và chị Gấm đã trở thành một mô hình điểm tại địa phương.
Là tấm gương để nhiều người khuyết tật học hỏi và noi theo.
Anh chị cũng không ngần ngại chia sẻ kinh nghiệm, cách làm của mình để cộng đồng người khuyết tật tại địa phương có thể làm theo và nhân rộng mô hình.
Huyện Xuân Trường là huyện nằm ở phía đông nam của tỉnh Nam Định.
Huyện hiện có một số lượng không nhỏ là người khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn.
Nằm rải rác tại 19 xã và một thị trấn.
Do có địa hình rộng, vấn đề di chuyển đi lại của người khuyết tật có nhiều khó khăn.
Nên mô hình phát triển kinh tế ngay tại gia đình đang là một hướng đi được cộng đồng người khuyết tật tại địa phương quan tâm và chú trọng.
Trên địa bàn huyện thì cũng đã có được một số các hộ gia đình là những người khuyết tật.
Đã phát huy cái vượt khó từ cái hoàn cảnh khó khăn của cá nhân và cũng tìm ra một cái hướng đi cho chính mình.
Thì đến giờ này cũng đã được mấy chục anh chị em.
Làm các ngành nghề, ví dụ như là như anh Tam ở đây là trồng về hoa cây cảnh.
Rồi như anh chú Đài thì về điện tử, sửa chữa điện tử, điện máy.
Một số anh em thì mở cơ sở sát gạo, một số anh em thì mở một số công việc khác.
Thì cũng đã đi vào ổn định.
Với cái mục tiêu thì cũng thúc đẩy cho anh em.
Cổ vũ anh em là để phát huy cái khả năng lao động với sức khỏe của mình.
Để tạo cho gia đình mình có một cái nguồn thu nhập ổn định cho con cái sau này.
Cũng đồng thời là thúc đẩy làm cái điển hình mẫu cho một số anh em khuyết tật trong huyện.
Có cái ước mơ thoát nghèo trong cái hoàn cảnh khó khăn của mình.
Sinh sống tại xã Nam Phong, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Anh Hoàng Văn Nam được nhiều người biết đến bởi những nỗ lực vượt qua khó khăn để vươn lên trong cuộc sống.
Không may mắn khi trở thành người khuyết tật sau một lần bị bỏng.
Rồi bị bại phong dẫn tới bại liệt lúc 3 tuổi.
Anh Nam phải làm quen với cuộc sống mới của mình.
Không đi lại được.
Như những người khác, anh Nam chọn cách học sửa chữa đồng hồ để có thể làm việc ngay tại nhà.
May mắn có được người bạn đời thấu hiểu, đồng cảm và sẵn sàng chia sẻ cuộc sống khó khăn với mình.
Anh chị từng bước làm thêm các công việc khác như chăn nuôi lợn, mở rộng vườn hoa hồng.
Với hơn 3 sào ruộng, anh chị cũng có được gần 2.000 gốc hồng.
Trừ các chi phí đầu tư mua giống, mua phân bón, rồi chi phí thuê nhân công những lúc thu hoạch.
Hoặc cần thêm người chăm sóc khi sức khỏe không tốt.
Anh chị cũng có đủ chi phí để lo cho gia đình và hai cô con gái học hành. Ai cũng thế thôi, đã có gia đình thì đều có một cái thiên hướng là để tìm cách nào để thu nhập.
và hai cô con gái học hành
Chúng tôi cũng thế, chúng tôi cũng được đi tham gia, chúng tôi cũng được giao lưu với ở dưới các hội huyện các thứ rồi.
Nói chung là cũng không ai cái nghề nào giống ai cả.
Sức khỏe và cũng như người khuyết tật cũng chẳng ai giống ai cả.
Có người thì lại khỏe như tôi thì lại khỏe về phần người phần trên này.
Nhưng chân thì đi lại thì không đi được.
Nhưng có người thì chân lại không đi được.
Rồi trí học hành cũng bị hạn chế.
Nhưng đây thì đầu óc mình thì lại bình thường.
Sức khỏe thì bình thường.
Nhưng mà chân thì lại không đi lại được.
Anh sửa đồng hồ thì là nguồn thu hoạch nó không được đáng bao nhiêu.
Thế thì anh chị xoay ra thì chăn nuôi thì nó cũng không được ổn định cho lắm.
Thì là anh chị quyết định là trồng thêm là hoa.
Cái hoa hồng này để anh chị thêm một nguồn thu nhập.
Thì là cái hoa này thì là trồng lên thì nguồn thu nhập của anh chị nó cũng khá lên.
Thì là anh chị coi như thế là nó là trong cuộc sống thì anh rất phấn khởi.
Trong lúc là làm lên.
Sự nghiệp thì nó không to nhưng mà nó cũng là một sự nghiệp nhỏ.
Thế nhưng mà anh phấn khởi lắm.
Mà cuộc sống hàng ngày thì là coi như thế là may là cũng sinh được hai cháu gái.
Là cũng ngoan.
Thế cho nên là các cháu cũng ăn học cũng đến nơi đến chốn.
Cho nên là anh chị là coi như thế là tạo lên cho một cuộc sống thì trong gia đình thì là rất là đầm ấm và phấn khởi.
Không chỉ cùng nhau chia sẻ, góp phần nhân rộng, đa dạng hóa các mô hình phát triển kinh tế gia đình tới các hộ người khuyết tật trên địa bàn.
Cộng đồng người khuyết tật tỉnh Nam Định còn mong muốn thành lập các hợp tác xã, tạo công ăn việc làm cho những người đồng cảnh dựa trên các mô hình này.
Đồng thời tăng cường quảng bá các sản phẩm do chính những người khuyết tật làm ra tại các buổi hội chợ triển lãm, giới thiệu chia sẻ những tấm gương làm kinh tế giỏi tới các hội viên để khuyến khích hội viên các cấp hội cùng nhau phát triển.
Về phía Hội người khuyết tật các cấp trên địa bàn tỉnh, Hội người khuyết tật các cấp cũng đang tiếp tục ổn định, nâng cao năng lực phát triển tổ chức thông qua các hoạt động vận động chính sách tại địa phương và tại các cấp ban ngành, tạo điều kiện thuận lợi để các hội viên nâng cao chất lượng cuộc sống, phát triển tổ chức hội vững mạnh.

về phía hội người khuyết tật các cấp trên địa bàn tỉnh hội người khuyết tật các cấp trên địa phương và tại các cấp ban ngành tạo điều kiện thuận lợi để các hội viên nâng cao chất lượng cuộc sống
Sửa đổi bổ sung điều 27 như sau. Điều 27, điều kiện bảo đảm tiền vay. Đối với mức vay từ 100 triệu đồng trở lên, cơ sở sản xuất, kinh doanh phải có tài sản đảm bảo tiền vay theo quy định pháp luật về giao dịch bảo đảm.